Nhằm tôn vinh lợi ích của tiêu chuẩn trong đời sống kinh tế xã hội toàn cầu, hôm nay tại Hà Nội.
Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Tiêu chuẩn Thế giới ngày 14 tháng 10.
Ngày 14 tháng 10 hàng năm đã được ba tổ chức tiêu chuẩn hóa hàng đầu là Tổ chức Tiêu chuẩn hóa Quốc tế ISO.
Ủy ban Kỹ thuật Điện Quốc tế IEC, Liên minh Viễn thông Quốc tế ITU chọn là ngày tiêu chuẩn thế giới.
Việt Nam hiện là thành viên chính thức của 20 bản kỹ thuật và tiêu chuẩn kỹ thuật quốc tế ISO và IEC.
Nhân dịp này, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Tiêu chuẩn Thế giới.
Và hội thảo tiêu chuẩn hóa thúc đẩy hội nhập toàn cầu, đồng thời giúp nâng cao nhận thức của các cá nhân.
Tổ chức về tầm quan trọng của các tiêu chuẩn đối với hoạt động quản lý của nhà nước, hỗ trợ hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và nâng cao khả năng cạnh tranh, chất lượng sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ của các tổ chức doanh nghiệp.
Thúc đẩy và tạo thuận lợi cho các hoạt động thương mại toàn cầu, đồng thời bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của người tiêu dùng.